Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã khai mạc kỳ họp lần thứ 15.
Báo cáo tại kỳ họp, 6 tháng đầu năm nay, tổng sản phẩm trên địa bàn giảm 3,6.
Đây là lần đầu tiên sau 23 năm, kinh tế thành phố Đà Nẵng tăng trưởng âm.
Nguyên nhân là do sự tác động từ đại dịch COVID-19, kéo theo hơn 179 lao động bị ảnh hưởng.
Hơn 72 lao động mất việc và hàng loạt những tác động tiêu cực khác.
Trước những khó khăn và thách thức, kỳ họp lần này, Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ tập trung tìm giải pháp.
Thực hiện nhiệm vụ 6 tháng cuối năm, thảo luận và cho ý kiến 44 báo cáo tờ trình.
Thông qua các dự án nhằm tạo tiền đề thúc đẩy kinh tế 6 tháng cuối năm phát triển nhanh và bền vững.